Thành phố Hà Nội xét xử bị cáo Nguyễn Sơn Thành, 41 tuổi.
Cựu cán bộ công an phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cùng các bị cáo trong vụ án cờ bạc thông qua hình thức ghi lô đề.
Vụ án này khởi tố từ cuối năm 2018.
Thành và nhiều bị cáo khác không thừa nhận hành vi phạm tội, đến nay vẫn chưa thể ngã ngũ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Sơn Thành, 41 tuổi.
Cựu cán bộ công an phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội 6 năm tù.
Về tổ chức đánh bạc, Đỗ Mạnh Dương 5 năm tù, Nguyễn Thị Thanh 4 năm tù.
Lê Đức Lợi 24 tháng tù, Mai Thị Khanh 20 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo cùng với tội đánh bạc.
Hai bị cáo còn lại là Hoàng Văn Hoan, cựu cán bộ công an phường Minh Khai.
Và vợ là Quách Thị Thơm bị đề nghị lần lượt là 24 tháng tù và 20 tháng.
Nhưng cho hưởng án treo cùng với tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bản án cho thấy vợ chồng Hoàng Văn Hoan chuyên cung cấp dịch vụ cho vay tài chính.
Đối với cán bộ, chiến sĩ trong ngành công an.
Từ năm 2017 đến năm 2018, hai bị cáo cho 52 người vay tiền.
Tổng số tiền cho vay là hơn 3,1 tỷ đồng, lãi suất là 146% một năm.
Thu lời bất chính hơn 920 triệu đồng.
Quá trình cho vay, Hoan rủ Nguyễn Sơn Thành hùn vốn nhưng Thành từ chối.
Thay vào đó cho Hoan vay với lãi suất là 1.000 đồng một triệu mỗi ngày.
Trong số tiền Hoan cho vay lãi nặng, cơ quan tố tụng xác định có khoảng 1,9 tỷ đồng.
Từ tiền vay của Thành, Thành khẳng định chỉ cho Hoan vay.
Còn sau đó Hoan dùng tiền vào việc gì thì không biết.
Do lãi suất vay dưới 100% một năm, Thành không bị xử lý về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự. Tuy vậy, Thành bị cáo buộc là tổ chức 4 bị cáo là Đỗ Mạnh Dương.
Nguyễn Thị Thanh, Lê Đức Lợi và Mai Thị Khanh đánh bạc dưới hình thức chơi lô đề.
Hành vi diễn ra từ năm 2014 đến năm 2018 với tổng số tiền đánh bạc là hơn 777 triệu đồng.
Qua đó thu lợi bất chính là hơn 144 triệu đồng.
Tại phần thủ tục, bị cáo Nguyễn Sơn Thành, cựu cán bộ công an phường Minh Khai.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đề nghị thay đổi kiểm sát viên.
Cho rằng không khách quan và áp dụng các quy định pháp luật bất lợi đối với mình.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không chấp nhận vì không có cơ sở.
Suốt quá trình xét hỏi và tranh luận, bị cáo Thành nhiều lần khẳng định không tổ chức đánh bạc.
Với bất cứ ai, dưới bất cứ hình thức nào.
Bị cáo không quen biết ba trong số bốn bị cáo ở nhóm tội đánh bạc.
Không có bất kỳ giao dịch gì với những người này.
Cựu cán bộ công an cảm thấy oan ức trước cáo buộc của Viện Kiểm sát và cho rằng.
Vì không thừa nhận hành vi cho vay lãi nặng nên bị thủ tức khép vào tội tổ chức đánh bạc.
Cơ quan điều tra và viện kiểm sát chỉ dựa vào lời khai một phía.
Không đưa ra chứng cứ vật chất để chứng minh các yếu tố thỏa thuận trả tiền đánh lô đề.
Chốt thắng thua trong ngày hoặc thỏa thuận tỷ lệ thắng thua.
Bị cáo nói, vụ án kéo dài đến nay đã gần 6 năm.
Trên vai luôn treo thân phận bị can, không làm ăn được gì.
Nếu có đủ căn cứ kết tội và tuyên án.
Có lẽ giờ này bị cáo đã mãn hạn tù rồi, bị cáo Thành nói.
Đỗ Mạnh Dương, Nguyễn Thị Thanh và Lê Đức Lợi là ba trong số bốn bị cáo ở nhóm tội đánh bạc.
Cũng khẳng định không trao đổi tin nhắn ghi lô đề với Thành.
Cả ba nhiều lần cho biết bị điều tra viên dọa nạt, ép cung.
Vì thế ban đầu nhận tội rồi sau này thay đổi lời khai.
Thành cho rằng lời tố của những người này là có căn cứ.
Bị cáo nhiều lần đề nghị nếu cần thiết thì triệu tập điều tra viên.
Kiểm sát viên và cán bộ điều tra.
Nhưng không ai có mặt để đối chất làm rõ.
Người còn lại trong nhóm đánh bạc là Mai Thị Khanh.
Lúc đầu nhận tội, về sau thay đổi theo hướng không nhận.
Khi được hội đồng xét xử hỏi đi hỏi lại nhiều lần thì lại nhận tội.
Tuy vậy, hội đồng xét xử và luật sư đặt nhiều câu hỏi về việc trao đổi tin nhắn lô đề với Thành thế nào.
Thỏa thuận ra sao? Hầu hết Khanh đều nói do quá lâu nên không nhớ.
Tham gia tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát cho biết.
Rất thông cảm với các bị cáo khi đã gần 6 năm.
Mà vụ án chưa thể giải quyết triệt đề.
Do vậy, Viện Kiểm sát từng có nhiều văn bản đôn đốc tòa án đưa vụ án ra xét xử.
Về lời tố ép cung, đại diện Viện Kiểm sát nhận định.
Các bị cáo có quyền thay đổi lời khai.
Nhưng tại sao từ khi bị bắt tới 5 tháng sau mới đồng loạt thay đổi?
Vì thế việc này là không có căn cứ.
Chưa kể, tại các phiên tòa lần trước.
Các điều tra viên cũng đã có giải trình, báo cáo.
Đồng thời không có tài liệu gì thể hiện việc ép cung nhục hình.
Bị cáo Nguyễn Sơn Thành.
Bị cáo buộc tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ của bị cáo một chiếc điện thoại iPhone X.
Trích xuất dữ liệu là các tin nhắn trao đổi lô đề giữa bị cáo và nhóm đánh bạc.
Tại tòa, bị cáo Thành nhiều lần khẳng định chiếc điện thoại trong hồ sơ vụ án không phải của mình.
Vì có nhiều đặc điểm không giống.
Thời điểm bị đưa về cơ quan công an làm việc.
Thành được một lãnh đạo công an quận Bắc Từ Liêm hỏi mượn điện thoại và mật khẩu.
Bị cáo tin tưởng nên đưa, sau đó vị lãnh đạo này giữ luôn chứ không có chuyện lập biên bản tạm giữ hay niêm phong.
Bị cáo Nguyễn Sơn Thành, cựu cán bộ công an phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Cũng cho hay, năm 2017 mới mua chiếc iPhone X, trong khi các tin nhắn lô đề có từ năm 2014.
Trước năm 2017, bị cáo dùng điện thoại Samsung.
Hai loại khác nhau, hệ điều hành nên không thể đồng bộ dữ liệu.
Cho thấy việc trích xuất được các tin nhắn là cực kỳ.
Vô lý. Luật sư bào chữa cho bị cáo Thành cho rằng.
Chiếc điện thoại không được thu giữ đúng quy định nên không được coi là chứng cứ dữ liệu điện tử bên trong.
Vì thế cũng không được xem là chứng cứ hợp pháp.
Đối đáp, đại diện Viện Kiểm sát cho hay.
Thời điểm bị đưa về cơ quan điều tra, Thành đang là đối tượng điều tra.
Việc cách ly bị cáo với tang vật để tránh tẩu tán tài liệu là phù hợp.
Qua một số ngày đấu tranh nhưng bị cáo không khai nhận hành vi.
Cơ quan điều tra đã lập biên bản tạm giữ đúng quy định.
Đại diện viện kiểm sát.
Cũng khẳng định chiếc iPhone X trong hồ sơ vụ án là của Thành.
Vì khi mở chiếc điện thoại có rất nhiều hình ảnh của gia đình bị cáo.
Ngoài ra có những tài liệu liên quan công việc của bị cáo không ai khác có thể có.
Bị cáo nói từng dùng điện thoại Samsung nên không thể sao lưu dữ liệu.
Nhưng trong hồ sơ cho thấy không có chiếc điện thoại Samsung nào.
Nguyễn Sơn Thành, cựu cán bộ công an phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Nổi lên với vai trò đầu vụ, bị cáo buộc tổ chức đánh bạc cho bốn người còn lại.
và đánh bạc nhiều lần.
Do đó bị phạt mức án nặng nhất.
Tòa đánh giá hành vi của bảy bị cáo là nguy hiểm, gây tác hại rất lớn.
Là nguồn gốc phát sinh các tệ nạn xã hội nên cần răn đe nghiêm khắc.
Về việc Thành và ba người đánh bạc kêu oan.
Hội đồng xét xử đánh giá để khẳng định những người này oan hay không.
Về cơ bản có thể trả lời qua ba câu hỏi.
Thứ nhất, chiếc điện thoại iPhone X chứa thông tin về các tin nhắn trao đổi ghi số lô đề.
Có phải của Thành hay không.
Dù Thành không thừa nhận, nhưng tòa đã cho trích xuất kiểm tra và xác định được chiếc điện thoại.
Có nhiều hình ảnh, tài liệu cá nhân của bị cáo.
Vì thế, việc luật sư và Thành nói đây không phải là điện thoại của Thành.
Là không có căn cứ, bản án nêu.
Trong quá trình xử lý vụ án, tòa cho rằng cơ quan điều tra có một số thiếu sót.
Trong quá trình thực hiện các hoạt động tố tụng, điển hình như liên quan chiếc điện thoại iPhone X.
Song đến nay chưa đủ căn cứ để chứng minh có việc lập biên bản thu giữ ngay từ đầu.
Cũng chưa đủ cơ sở cho thấy.
Có vi phạm quy định tố tụng.
Về việc này, tòa cho rằng cơ quan điều tra công an Hà Nội cần nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Quá trình điều tra, một số bị cáo được triệu tập và không lấy được lời khai.
Nhưng không lập biên bản.
Điều này là chưa chặt chẽ, chưa đảm bảo theo quy định tố tụng hình sự.
Dù có thiếu sót, nhưng những điều trên không làm thay đổi bản chất vụ án.
Hội đồng xét xử khẳng định các tài liệu được thu thập trong hồ sơ là hợp pháp.
Thứ hai, các bị cáo bị ép cung, bức cung hay không?
Hội đồng xét xử đặt giả thiết nếu thực sự bị các điều tra viên đe dọa, ép cung.
Thì ngay sau khi được tại ngoại, các bị cáo phải có đơn thư khiếu nại tố giác.
Nhưng trên thực tế, việc này không xảy ra.
Các điều tra viên, kiểm sát viên bị tố giác đều phủ nhận cáo buộc.
Hoặc một số người không có tên như các bị cáo khai.
Vì thế tòa phán quyết không có căn cứ về việc các bị cáo bị ép cung.
Thứ ba, chiếc điện thoại iPhone X Thành mua từ năm 2000.
Có thể chứa dữ liệu từ năm hai nghìn.
Tại tòa, Thành cho rằng trước năm 2000.
Sử dụng điện thoại Samsung nên không thể đồng bộ dữ liệu tin nhắn từ năm 2014 sang iPhone.
Song hội đồng xét xử cho rằng không đủ cơ sở để xác định trước năm 2017 Thành đã dùng điện thoại gì.
Giả thiết bị cáo đúng là dùng điện thoại Samsung.
Thì việc đồng bộ dữ liệu hoàn toàn có thể thực hiện được, bản án nêu.
Từ những căn cứ nêu trên, hội đồng xét xử nhận định.
Dù Thành và các bị cáo không thừa nhận hành vi.
Nhưng căn cứ vào kết quả xét hỏi tại tòa cùng tài liệu hồ sơ vụ án.
Có đủ cơ sở kết luận các bị cáo sát phạt bằng tiền dưới hình thức chuyển tin nhắn lô đề.
Việc kêu oan của cựu cán bộ công an là không có cơ sở.
Cáo trạng xác định năm 2016.
Hoan lập tài khoản Facebook quảng cáo dịch vụ cho vay tài chính.
Chuyên cho cán bộ chiến sĩ trong ngành công an vay tiền.
Hoan xác minh tại cơ quan công an.
Học tập của người vay nhưng để vợ giao dịch để tránh gặp người quen ảnh hưởng đến nghề nghiệp.
Người vay ngoài việc để lại thẻ ngành, thẻ đảng hoặc giấy tờ liên quan do ngành công an cấp.
Còn phải ngụy trang bằng việc viết giấy nhận tiền mua hộ xe máy.
Thơm và Hoan tính lãi suất là 5.000 đồng một triệu một ngày.
Người vay đóng lãi 10 ngày một lần thông qua tài khoản ngân hàng của Hoan.
Hoặc gặp trực tiếp đưa tiền mặt cho Thơm.
Khi giao tiền, Thơm giữ lại luôn lấy tiền lãi 10 ngày đầu.
Viện kiểm sát xác định từ năm 2016 đến năm 2018.
Hoan dùng 3,6 tỷ đồng cho 50.
Hai cán bộ công an vay thu lợi bất chính là hơn 920 triệu đồng.
Lãi suất 4 năm nghìn đồng một triệu một ngày, tương đương 146 đến 182,5% một năm.
Gấp 7 chín lần lãi suất tối đa mà ngân hàng nhà nước quy định.
Năm 2017, Hoan rủ góp tiền cùng cho vay nhưng Thành từ chối.
Chỉ cho vay với lãi suất là 1.000 đồng một triệu một ngày.
Không phạm tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Song Thành bị cáo buộc tổ chức cho bốn bị cáo.
Dương, Thanh, Lợi.
Và Khanh đánh bạc dưới hình thức chơi lô đề.
Thu lợi bất chính là 144 triệu đồng.
Tại phiên tòa, Thành và những người đánh bạc đều kêu oan.
Phủ nhận cáo buộc, nói không quen biết.
Không nhắn tin hay nhờ Thành ghi lô đề.
Họ cho biết bị ép cung.
Buộc phải ký những biên bản lời khai và tài liệu bằng chứng mới được thả về.
Và lấy cung không được ghi âm ghi hình.
Sau này, khi phản ánh với kiểm sát viên điều tra.
Họ tiếp tục bị từ chối gặp và dọa nạt theo lời khai tại tòa.
Thành nhiều lần phủ nhận bằng.
Chứng buộc tội, chiếc điện thoại iPhone X bị thu giữ không phải của mình.
Nhưng bị ép phải nhận.
Vụ án kéo dài quá lâu.
Khiến 6 năm bị cáo phải mang thân phận bị can.
Không được đi đâu làm gì.
Còn Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm.
Khẳng định truy tố đúng, có căn cứ.
Điện thoại của Thành do có nhiều hình ảnh gia đình.
Các thông tin cá nhân chỉ Thành mới có.
Các điều tra viên qua báo cáo, giải trình.
Khẳng định không ép cung các bị cáo.
Cơ quan công tố do đó vẫn giữ nguyên mức án đề nghị cao nhất.
Đối với Thành.

Vụ.
Án được khởi tố vào cuối năm 2018.
Bị trả hồ sơ điều tra bổ sung cuối năm 2019.
Qua nhiều lần mở phiên tòa.
Hội đồng xét xử triệu tập 53 người có quyền nghĩa vụ liên quan.
Song không ai có mặt.